Một phụ nữ ở tỉnh Osaka, Nhật Bản vừa có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Mặc dù trước đó người này đã được chữa khỏi bệnh và xuất viện vào đầu tháng 2 năm 2020.
Chính quyền tỉnh Osaka cho biết người phụ nữ này ở độ tuổi 40 là một hướng dẫn viên du lịch và đang sống ở thành phố Osaka.
Một chuyên gia về các bệnh truyền nhiễm của Đại học Osaka cho biết, thông thường những người đã từng nhiễm virus sẽ có kháng thể.
Và nhờ vậy họ có thể không bị tái nhiễm với loại virus đó.
Tuy nhiên, nếu không có đủ kháng thể cần thiết, họ sẽ có nguy cơ tái nhiễm hoặc những virus chưa được phát hiện trong cơ thể có thể tiếp tục nhân bản.